Tỉnh An Giang đã tiến hành xả lũ hai đập tràn đầu nguồn sông Cửu Long tại huyện Tịnh Biên nhằm giúp tẩy rửa đồng ruộng và mang lại nguồn phù sa cho khu vực nội đồng vùng Tứ Giác Long Xuyên.
Thời gian xả lũ năm nay chậm hơn so với các năm trước gần 2 tháng.
Việc xả lũ hai đập Trà Sư và Tha La mục đích chính nhằm vận hành linh hoạt, đảm bảo tính an toàn cũng như kiểm soát lũ của hai đập đối với vùng tứ giác Long Xuyên.
Bảo đảm an toàn sản xuất nông nghiệp, nhất là vụ lúa thu đông.
Song song đó, công tác xả lũ còn nhằm tạo nguồn phù sa, thau chua rửa phèn và cải tạo nguồn phù sa đất mặt cho đồng ruộng bước vào mùa sản xuất mới.
So với cùng kỳ năm trước, năm nay mực nước này cao hơn khoảng 1,2 mét, còn so với những năm trước nữa thì mực nước năm nay chỉ ở mức trung bình.
Mọi công tác vận hành xả lũ đều có sự thống nhất giữa các tỉnh, nhất là tỉnh Kiên Giang, nơi ảnh hưởng sớm nhất khi nguồn nước đổ về do xả lũ.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Kiên Giang cho biết, năm 2015 lũ không về.
Nên xảy ra tình trạng xâm nhập mặn ở Kiên Giang. Việc xả lũ lần này sẽ giúp trên 20.000 hecta lúa ở vùng hạ lưu có phù sa vào ruộng.